Vào khoảng 17 h ngày 16 tháng 2, đội cảnh sát môi trường công an thành phố Quảng Ngãi đã bắt quả tang xe tải vận chuyển số lượng lớn lợn sữa chưa qua kiểm dịch từ tỉnh Quảng Nam vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Tại địa phận phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi, đội cảnh sát môi trường công an thành phố Quảng Ngãi đã bắt quả tang xe tải mang biển số 92C 05896 do Lê Đình Mạnh.
Trú tại xã Quế Xuân Hai, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, điều khiển vận chuyển gần 150 con lợn sữa chưa qua kiểm dịch.
Qua điều tra ban đầu, tài xế Lê Đình Mạnh nhận vận chuyển số lợn sữa này từ tỉnh Quảng Nam vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với tài xế Lê Đình Mạnh về hành vi vận chuyển sản phẩm động vật có trong danh mục động vật thuộc diện kiểm dịch mà không có chứng nhận kiểm dịch.
Đồng thời tiếp tục điều tra xử lý đối với chủ số lợn sữa này.
Hiện lực lượng chức năng đã phối hợp với Chi cục Thú y thành phố Quảng Ngãi tiến hành xử lý số lợn sữa chưa qua kiểm dịch.